Vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, một căn nhà trên đường Trần Cao Vân, phường An Sơn.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã bất ngờ bốc cháy dữ dội trên tầng 2.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Đã điều ba xe chữa cháy và hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường để dập lửa.
Đến 9 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt được ngọn lửa.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu trụi toàn bộ tầng 2 của ngôi nhà.
Cùng một số tài sản trong gia đình.
Hiện nguyên nhân xảy ra vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Theo nhận định bước đầu, nguyên nhân vụ cháy trên tầng 2 có thể do chập điện gây ra.